Lễ hội Sâm Ngọc Linh lần thứ hai năm 2018 do huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam tổ chức với chủ đề Hương sắc Sâm Ngọc Linh diễn ra từ ngày 1 đến ngày 3 tháng 8 năm 2018.
Lễ hội đã thu hút đông đảo người dân địa phương và du khách ở mọi miền đất nước tham gia. Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Tại lễ hội đặc biệt này có phiên chợ sâm Ngọc Linh với hơn 20 gian hàng trưng bày giới thiệu bày bán củ sâm Ngọc Linh và các sản phẩm được chế biến từ sâm.
Ngoài ra tại phiên chợ này còn có nhiều gian hàng trưng bày giới thiệu các sản phẩm đặc trưng của miền núi tỉnh Quảng Nam.
Phiên chợ sâm Ngọc Linh là nơi để người dân trồng sâm, doanh nghiệp trồng và sản xuất, chế biến sâm và các sản phẩm từ sâm gặp gỡ, trao đổi với khách hàng nhằm mở rộng thị trường tiêu thụ.
Trước khi lễ hội diễn ra thì mình cũng lên núi Ngọc Linh, mình chuẩn bị sâm để về bán cái hội chợ này.
Thì trong quá trình cái hội chợ diễn ra thì mình cũng mong rằng là.
Khách hàng sẽ đến hội chợ này để mua những cửa sản phẩm sâm Ngọc Linh này là thật 100% để đảm bảo cái chất lượng. 작년에 이어서 올해 2회째인 것 같은데.
Lễ hội lần thứ nhất tôi cũng có tham gia và giờ đến lần thứ hai tôi vẫn đến tham gia. Tôi thấy lễ hội lần thứ hai này rất là hoành tráng, tôi rất bất ngờ.
Theo như sự hiểu biết của tôi thì sâm Ngọc Linh là một trong ba loại sâm nổi tiếng thế giới.
Cùng với sâm Hàn Quốc và sâm Mỹ. Hiện nay, trên thế giới đánh giá rất cao giá trị của sâm Ngọc Linh.
Nhưng tôi vẫn chưa có dịp dùng thử. Nhưng năm nay tôi nhất định phải mua để dùng thử xem như thế nào.
Điều mới lạ của lễ hội năm nay là trong phiên chợ sâm Ngọc Linh có cuộc thi sâm nhằm tìm ra được những củ sâm đẹp.
Từ đó nâng cao hơn nữa giá trị của củ sâm. Đặc biệt đến với phiên chợ sâm Ngọc Linh, du khách sẽ được mua sâm củ Ngọc Linh và các sản phẩm từ sâm Ngọc Linh thật, bảo đảm chất lượng.
Có rất nhiều cái gọi là cái hậu. Đầu tiên phải kể đến là cái phong tục người Xê Đăng trồng sâm trên đỉnh núi Ngọc Linh.
Có cái phong tục là thường thường rước cái cúng và rước cái củ sâm mà người ta gọi là to nhất hàng năm để người ta gọi là tôn thờ củ sâm đó.
Cái thứ hai thì trong lễ hội có cái phần thi những củ sâm tốt. Đây là hai cái hoạt động chính của lễ hội sâm. Chỉ là nay Chi cục Quản lý thị trường Quảng Nam đấy là phối hợp với chỗ ban huyện Trà My là tham gia cái tổ thẩm định chất lượng sâm Ngọc Linh từ đầu vào.

Lâu năm ở trên chỗ sâm Ngọc Linh này, đồng thời mình phối hợp với họ để là thẩm định cái chất lượng sâm này. Lễ hội sâm Ngọc Linh thành công sẽ góp phần tôn vinh, quảng bá, giới thiệu về cây sâm Ngọc Linh và các sản phẩm được chế biến từ cây dược liệu quý hiếm này đến với du khách trong nước và ngoài nước.